Chỉ còn chưa đầy 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, các nhà vườn trồng mai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang gấp rút cho công đoạn cuối chăm sóc, dưỡng cây, đặt lá mai để chuẩn bị đưa ra thị trường.
Phục vụ nhu cầu chơi Tết của người dân thành phố.
Dự báo nhu cầu tiêu thụ mai vàng tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, Tết năm nay khoảng 700.000 chậu mai.
Cùng với nguồn mai tại chỗ còn có lượng mai chậu được đưa về từ các tỉnh Nam Trung Bộ và miền Tây.
Do thiệt hại bởi thời tiết, nguồn cung mai giảm khoảng 30 đến 40% nên giá bán sẽ dao động nhẹ, tăng từ 10 đến 20% so với năm ngoái.
Cùng với việc chuẩn bị số lượng mai bán dịp Tết, các nhà vườn ở thành phố Hồ Chí Minh tập trung dịch vụ cho thuê mai.
Vốn được nhiều khách hàng ưa chuộng.
Mai cho thuê thường có giá từ 20 đến 100 triệu đồng một cây, thuê trong vòng 3 đến 4 tuần. Này là chém mất 15 giây trên
Nhu cầu thuê mai chưng ngày Tết ngày càng tăng cao, nên đây cũng là hướng làm ăn phát triển cho các nhà vườn trồng mai tại thành phố Hồ Chí Minh.